Thưa quý vị và các bạn, nếu như được lựa chọn thì có lẽ ai cũng muốn sinh ra và lớn lên lành lặn, khỏe mạnh, có một cuộc sống ấm no, hạnh phúc.
Thế nhưng có rất nhiều người sinh ra không được may mắn đó. Họ đã phải chấp nhận số phận của mình, chấp nhận một cơ thể không lành lặn, bị khuyết tật và phải đồng hành cùng nó suốt cuộc đời.
Nhưng quan trọng hơn cả là họ đã không lùi bước trước những khó khăn, trước những thử thách, vẫn có những đam mê cháy bỏng dành cho nghệ thuật.
Và hội họa là một trong những môn nghệ thuật được nhiều người khuyết tật lựa chọn.
Tuần nào cũng vậy, cứ mỗi tuần một lần, các bạn nhỏ của Trung tâm Phúc Tuệ, Trung tâm chăm sóc và giáo dục.
Hướng nghiệp trẻ khuyết tật trí tuệ tại Hà Nội lại hân hoan chờ đợi tham gia lớp học vẽ.
Đối với các bạn nhỏ này, việc học vẽ giống như được thỏa lòng làm những gì mình thích.
Bởi đến đây, các bạn được đến với những sắc màu rực rỡ, được tự tay vẽ con gà, con voi, con cú cho đến những chú cá mập dữ dằn.
Nhìn những bức tranh ở đây, chắc khó ai có thể hình dung được đây là sản phẩm của những trẻ bị tự kỷ nặng và đặc biệt nặng.
Và để cho ra đời được những bức tranh này, các bạn nhỏ đã làm việc miệt mài. Dù đối với nhiều bạn, việc cầm bút đã là một việc khó khăn.
Con học vẽ rồi, con rất thích học vẽ, con vẽ màu xanh màu đỏ, con muốn vẽ nhiều hơn.
Con thích học vẽ, rất rất thích vẽ cả trống.
Con chim ở Việt Nam thắng.
Với những trẻ khuyết tật nói chung và trẻ tự kỷ nói riêng.

Rất nhiều những hành vi bất thường và bạn có những hành vi xâm hại bản thân, có những hành vi tăng động ở dạng ADHD.
Bất cứ một nơi nào cũng đưa cái môn học vẽ, tô màu đến với những trẻ này, giúp cho các bạn thứ nhất là điềm tĩnh lại, giảm hành vi.
Khi tô màu thì giúp các bạn phải biết lần lượt tô từ bên trái sang bên phải, tô trong một khung hình đấy, rèn cho các bạn khả năng duy trì, khả năng chú ý.
Và cái việc quan trọng nhất là các bạn ấy giảm được hành vi cho bản thân.
Trung tâm Phúc Tuệ, trực thuộc Hội Cứu trợ Trẻ Em Tàn tật thành phố Hà Nội, là một mái ấm đặc biệt dành cho trẻ tự kỷ và khuyết tật trí tuệ tại Hà Nội.
Trung tâm đã và đang tiếp tục mục tiêu nuôi dưỡng và giáo dục cũng như giúp cho các em có thể nhận được sự cảm thông và đón nhận bởi cộng đồng.
Tại đây không chỉ có những chương trình giáo dục chuyên biệt được thiết kế phù hợp với bệnh trạng của từng em, mà còn có cả những liệu pháp điều trị tâm lý và chương trình dạy nghề để giúp các em có thể hòa nhập với xã hội.
Điều làm nên sự đặc biệt của Trung tâm Phúc Tuệ là tình thương và sự cảm thông sâu sắc tới trẻ em có hoàn cảnh khó khăn.
Những đứa trẻ không chỉ mang trong mình sự tật nguyền về trí tuệ mà còn mất đi các mối liên hệ xã hội và đặc biệt là những thành kiến khắc sâu của xã hội.
Bởi vậy, dù gặp nhiều khó khăn, nhưng các thầy cô giáo tham gia giảng dạy, chăm sóc trẻ khuyết tật ở đây vẫn luôn nỗ lực tìm cách để đưa các con đến với những môn nghệ thuật giúp mang lại sự tự tin cho các con. Các bạn này thì các bạn ấy có rất là nhiều hành vi bất thường. Các bạn ấy, cái hành vi các bạn ấy ngồi không được lâu, một thời gian rất là ngắn. Các bạn ấy không biết thực.
Vậy thì trong cái quá trình khó khăn với các bạn ý thì phải chia nhỏ hoạt động.
Ví dụ muốn vẽ tô màu một cái mảng hình nhỏ nhỏ, ví dụ như là một cái ngôi nhà hoặc một ông mặt trời.
Thì mình sẽ hướng dẫn bạn ấy, con sẽ tô một cái mảng dễ nhất trước, rộng nhất, dễ nhất trước.
Và khi tô được một mảng nào đó theo yêu cầu thì mình sẽ dừng lại, mình chuyển tiếp.
Ví dụ như mình sẽ trò chuyện bạn hoặc đưa một cái lời nói nho nhỏ đến bạn là đúng rồi, giỏi đấy.
Làm tiếp nhớ hoặc là sẽ hỗ trợ bạn, sẽ khích lệ bạn để bạn câu hoàn thành một bài.
Một bài theo yêu cầu của các cô hoặc các người lớn.
Đến với hội họa thì trẻ sẽ được tư duy về màu sắc, về đường nét và hình khối.
Thì đấy cũng là giúp các em giải trí, có thể vẽ được những cái sự vật, sự việc xung quanh.
Và tô màu cho cuộc sống của các em thêm ý nghĩa hơn.
Lý do mà tôi hướng đến đối tượng là trẻ khuyết tật.
Bởi vì là mình thương hoàn cảnh của các bé.
Và muốn cho hội họa có thể tiếp cận được đủ với tất cả mọi người.
Không phân biệt những cái đối tượng, những cái tuổi tác và những cái thành phần.
Mà dù có các bé có bị khiếm khuyết một phần.
Nhưng mà mình nghĩ là với cái sự kết nối giữa hội họa thì các bé sẽ trở nên tự tin hơn.
Sẽ trở nên yêu đời, yêu cuộc sống hơn.
Và có thể mang những cái tác phẩm của mình để giao lưu hoặc là để tiếp xúc nhiều hơn với những cái cuộc sống ở bên ngoài.
Đến với hội họa, người khuyết tật sẽ trở nên tự tin hơn, yêu đời, yêu cuộc sống hơn.
Bởi hội họa không phân biệt bạn là ai, bạn như thế nào.
Chỉ cần bạn có tình yêu với những sắc màu, bạn đều có thể vẽ.
Đó cũng chính là suy nghĩ của các.
Thầy cô giáo và trung tâm mỹ thuật bụi.
Một trung tâm giáo dục mỹ thuật dành cho nhiều đối tượng khác nhau.
Chúng tôi đến với trung tâm mỹ thuật bụi vào một ngày tháng 5 oi ả.
Có đến nơi đây mới thấy được những nhiệt huyết của các họa sĩ trẻ tại đây.
Không chỉ là một trung tâm mỹ thuật thông thường.
Trung tâm này còn đang từng bước xây dựng một cộng đồng các bạn trẻ yêu thích hội họa.
Không phân biệt lứa tuổi, nghề nghiệp, khuyết tật hay không khuyết tật.
Với quan điểm ai cũng có thể yêu vẽ và biết vẽ.
Từ đó biết cách nhìn cuộc sống đẹp và lạc quan hơn.
Biết trân quý những giá trị nghệ thuật chân chính hơn.
Trung tâm Mỹ thuật Bụi đã xây dựng và tổ chức các lớp học vẽ miễn phí dành cho người khuyết tật.
Trong đó, trung tâm Phúc Tuệ là một trong những điểm đến.
Nhằm truyền cảm hứng và những kỹ năng căn bản nhất về hội họa cho các bạn nhỏ.
Đưa các bạn nhỏ nói riêng và những người khuyết tật nói chung đến gần hơn với những sắc màu hội họa.
Có những thay đổi rất rất hay.
Cho những niềm vui nhìn thấy trong quá trình học vẽ rất thú vị.
Ví dụ cái sự chuyển biến khi mà các bạn ấy với thầy cô dạy ban đầu rất là xa lạ.
Và đôi khi là chống đối không học.
Thực ra các bạn rất là thích vẽ.
Các thầy rất là thích dạy.
Thông qua việc dạy đấy, cả hai bên gần nhau hơn, có những tiếng nói chung.
Và đến một cái thời điểm thì gần như là thầy và trò là những người bạn thân cùng vẽ.
Lúc đấy vấn đề nó không phải là nghĩ ra những cái bài học như thế nào.
Mà là làm nào để cùng có một cái niềm vui trong cái giờ học.
Và biến cái bài vẽ đấy trở thành cái nụ cười của các bạn đấy.
Khó khăn lớn nhất chắc là chính là giai đoạn ban đầu.
Nó đến từ cả hai phía giữa người dạy và người học.
Những người dạy thì thực ra cũng không phải ai cũng có kinh nghiệm.
Và bước qua cái rào cản dạy những người bình thường để tiếp thu một bộ môn nghệ thuật thì vốn là rất khó.
Nhưng lại dạy một nhóm đối tượng mà bản thân có những bạn thực sự là chưa thích học, chưa lắng nghe.
Đôi khi còn quậy phá thì lại là điều càng khó hơn.
Nó cần sự kiên nhẫn.
và một cái mục đích là những người dạy
cũng rõ ràng ngay từ đầu
Một cái niềm tin rằng là mình sẽ thành công.
Trên thế giới, hình ảnh những họa sĩ khuyết tật vẽ bằng miệng, bằng chân đã không còn trở nên xa lạ.
Không chỉ có thể vẽ một cách thông thường.
Họ còn tạo ra những tác phẩm được đông đảo người dân trên thế giới công nhận và thán phục.
Tại Việt Nam, những cái tên như Lê Minh Châu, Chu Vinh Đức, Nguyễn Tấn Hiền, Lê Thị Mỹ Bình.
Lưu Xuân Thành, Đỗ Trọng Minh và rất nhiều cái tên khác.
Cũng đã trở nên quen thuộc với những ai yêu thích hội họa.
Bản thân tôi thì tôi thấy là bộ môn hội họa này thì rất là thật sự là không khó với.
Tất cả mọi người đều có thể là tham gia nó được.
Bởi vì có thể nói là hội họa là nơi để mình có thể thả tâm hồn vào.
Thì bất cứ ai cũng có một cái tâm hồn.
Dù là họ là xấu hay đẹp, là người già hay người trẻ, là khuyết tật hay lành lặn.
Thì họ đều có một cái tâm hồn.
Và họ có thể thả vào những cái bức tranh của mình.
Đó, thế là bất kỳ ai đều có thể vẽ được.
Cá nhân tôi thấy là hội họa là một môn học mà ai cũng có thể theo được.
Dù bạn đang học ngành nghề gì hay là bạn là ai.
Và nếu như là bạn là một người có vấn đề khiếm khuyết.
Thì bạn sẽ tiếp cận nó theo một cách khác nhau.
Nhưng mà mình nghĩ là ai cũng có thể tiếp cận với hội họa.
Sẽ luôn có một cách nào đó là chúng ta tìm một cái môi trường phù hợp với những người cùng thích vẽ.
Trong tương lai thì hy vọng là sẽ có rất là nhiều cái lớp học.
Được mở rộng hơn để giới thiệu với mọi người và cùng nhau vẽ.
Đơn giản là cùng nhau với.
Thì đã rất là vui rồi.
Và những bạn mà còn e dè thì hãy cứ thể hiện cái sự yêu thích của mình.
Chỉ cần các bạn vẽ thì mọi người sẽ nhìn thấy cái tình yêu đấy.
Và rồi sẽ kết nối được với nhau.
Có thể thấy, hội họa không chỉ là cách giúp con người thể hiện được sự yêu thích.
Với môn nghệ thuật này hay thể hiện năng khiếu của mình.
Mà đối với người khuyết tật, hội họa còn là môn nghệ thuật giúp gắn kết người khuyết tật với cộng đồng.
Giúp họ thể hiện tình yêu thương, sự gắn bó, quan tâm đến.

Và hội họa cũng là cách giúp người khuyết tật cảm thấy tự tin hơn, bớt mặc cảm và dễ dàng hòa nhập với cộng đồng hơn.
Thưa quý vị và các bạn, có người đã từng ví việc học vẽ màu nước cũng giống như chinh phục một cô gái đẹp.
tức là đòi hỏi người vẽ phải rất kiên trì và bền bỉ

Bởi vì cái khó nhất khi vẽ màu nước là người vẽ phải tập cách kiểm soát được lượng nước trên cọ và trong màu như thế nào cho vừa phải.
Trên thực tế thì việc học vẽ màu nước thực sự không hề khó như bạn tưởng tượng.
Nên dù bạn là ai, như thế nào, bạn cũng hoàn toàn có thể bắt đầu ngay tại nhà bằng những điều cơ bản nhất.
Là một chất liệu hội họa phổ biến và dùng để vẽ rất nhiều thể loại như tranh tĩnh vật, phong cảnh, chân dung, minh họa.
Màu nước là chất liệu dễ vẽ nếu bạn hiểu được về những đặc tính của màu và có một bắt đầu đúng hướng.
Với những bạn mới bắt đầu thì chỉ cần một vài dụng cụ cơ bản sau đây là bạn có thể tự học vẽ màu nước ngay tại nhà được rồi.
Các dụng cụ cơ bản cần có là.
giấy vẽ màu nước loại một trăm bốn mươi ib một trăm bốn mươi ib cove red watercolor
140 IB Cold Press Watercolor.
Một bộ màu nước, một bộ cọ vẽ màu nước, hai cốc đựng nước, bảng vẽ, palette đựng màu.
Trước khi vẽ, bạn nên quyết định bảng màu muốn sử dụng.
Hầu hết những người mới bắt đầu tự học vẽ màu nước thường đấu tranh với lý thuyết màu sắc và cảm thấy không thích những gì bản thân tạo ra.
Nguyên nhân có thể là do bạn đã chọn màu sắc xung đột.
Cách tốt nhất là nên chọn một màu mà bạn thích và sau đó chọn 2 đến 3 màu liên kề với nó trong bảng màu hoặc trên một bánh xe màu sắc.
Một vài kỹ thuật cơ bản dành cho người tự học vẽ màu nước.
Kỹ thuật ướt trên ướt, wet on wet.
Kỹ thuật này có thể cho hiệu ứng màu tan nhòe trên giấy.
Cảm giác bông xốp, mờ ảo.
Đây là kỹ thuật tốt để che khu vực rộng lớn của không gian và bầu trời.
Hoặc những khu vực bạn cần một lớp màu lót mềm.
Kỹ thuật này được thực hiện trên một nền giấy ướt hoặc ẩm tùy theo người vẽ muốn màu loang nhiều hay ít.
Chú ý là bạn chỉ nên quét cọ theo một chiều, không quét đi quét lại để tránh làm sờn giấy.
Bạn cũng có thể thử với nhiều mức độ màu và nước khác nhau để theo dõi hiệu ứng.
Kỹ thuật trồng lớp Quas.
Kỹ thuật này có nghĩa là trồng lớp này sang lớp khác một lớp màu mỏng.
Phủ lên khu vực lớn bằng cách chờ lớp này khô rồi đổ lớp tiếp theo để tạo chiều sâu và vẽ chi tiết lên.
Lưu ý là ở kỹ thuật này, màu được phủ nhẹ nhàng và trong lớp với lượng màu có điều chỉnh.
Tránh đi cọ nhiều lần trên một vị trí, cọ sát mạnh để tán màu vì như vậy sẽ gây bong và sờn mặt giấy.
Cũng như gây vết lỗi khi phủ lớp màu tiếp theo.
Các bước tự học vẽ màu nước như sau.
Bước 1, bạn dựng hình nhẹ bằng chì, chú ý chỉ dựng những hình lớn.
Còn tiểu tiết sẽ vẽ bằng màu, tránh làm nát bề mặt giấy.
Khái quát tổng thể bằng màu đơn tông.
Tùy thuộc vào hóa sắc tổng thể của bức tranh, bạn có thể lựa chọn màu đơn tông cho hợp lý.
Bước 2. Làm ẩm và lên lớp lót tổng thể màu.
Chỉ quan tâm đến hoa sắc, không cần vẽ chúng vào hình vì đây là lớp lót để tạo chân màu.
Với màu nước nên vẽ từ sáng tới tối, từ nhạt sang đậm, từ xa đến gần.
Bước 3. Lên màu của từng vùng chi tiết.
Áp dụng kỹ thuật ướt trên ướt để xử lý giáp danh cho mềm mại.
Không nên vẽ quá sắc nét trong giai đoạn này.
Tập trung đẩy sâu cụm chính theo quy luật gần tỏ, xa mờ.
Bước 4. Hoàn thiện phông nền.
Chú ý lên sắc độ nhẹ nhàng và kéo màu của vật thể phía trước.
Vào những phần tiếp giáp với nền để tạo sự liên kết không gian.
Nếu mắc lỗi sai nào đó, bạn có thể sửa lỗi sai trên tranh màu nước như sau.
Nếu phần màu đang ướt, dùng giấy lụa mỏng, mềm, thấm phần màu thừa đi.
Hãy nhớ là màu nước khô rất nhanh nên bạn cũng phải làm rất nhanh động tác này.
Nếu màu đã khô, bạn hãy làm ướt lại chỗ màu đó rồi dùng giấy thấm đi.
Phần màu khô nhạt đi nhưng sẽ khó mất hoàn toàn.
Đặc biệt là nếu màu làm từ hạt sắc tố có tính chất hãm màu.
Bởi loại này rất khó xóa khi thấm vào giấy.
Khi sửa tranh màu nước, bạn nên đặc biệt thận trọng.
Bởi nếu giấy chất lượng không tốt, khi làm ướt rồi thấm màu, mặt giấy rất dễ bong, tróc. Thưa quý vị và các bạn, chương trình của chúng